Nhóm ba thanh niên chạy xe máy chở ba bốc đầu ở tuyến đường trên nóc hầm Thủ Thiêm.
Rồi quay video đăng lên mạng xã hội đã bị công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh tạm giữ để điều tra.
Ngày 7 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức đang tạm giữ Dương Quốc Cường.
Tuổi, ngụ tỉnh Bình Thuận, chủ tài khoản Facebook Cường Hạo Thiên, Hoàng Anh Trung.
Tuổi ngụ tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Thanh Xuân Trường, 23 tuổi, ngụ tp Hcm.
Để làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, tài khoản Facebook Cường Hạo Thiên đã đăng tải nhiều video ghi lại hình ảnh.
Một nhóm thanh niên không đội mũ bảo hiểm chở ba người thực hiện các động tác nguy hiểm.
Như bóc đầu xe, thả hai tay, hai người chồng ngược nhau trên xe máy đang chạy tốc độ cao.
Chạy xe bằng một bánh.
Nhóm này còn đăng trên Facebook cá nhân video ba thanh niên chạy xe máy chở ba.
Diễn trò bốc đầu ở tuyến đường Trần Bạch Đằng, trên nóc hầm Thủ Thiêm.
phường Thủ Thiêm, tp Thủ Đức.
Người lái xe máy được xác định là Cường.
Cường sau đó biên tập dựng lại và đăng tải video mình bốc đầu trên xe lên mạng cá nhân.